Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, khối không khí lạnh suy yếu, lệch đông và biến tính đang chi phối thời tiết các tỉnh thành ở Bắc Bộ. Đới gió đông nam mang theo hơi ẩm từ biển thổi vào trong đất liền.
Thêm nữa, ở mực trên cao có quá trình hội tụ gió gây nên tình trạng nhiều mây, âm u, mưa rào và rông.
Chủ yếu ở khu vực vùng núi và trung du.
Trong cơn rông đôi khi còn kèm theo cả tố lốc, mưa đá và cả gió giật mạnh.
Nên bà con cần hết sức lưu ý đề phòng.
Khu vực các tỉnh đồng bằng cũng như là khu vực ven biển của Đông Bắc Bộ.
Bao gồm cả thủ đô Hà Nội chịu ảnh hưởng của hội tụ gió yếu hơn.
Nên mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi, trời nhiều mây.
Sáng sớm còn có sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Nhiệt độ thấp nhất tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong khoảng từ 18 đến 21 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ trong khoảng từ 17 đến 20 độ.
Còn ban ngày, nền nhiệt toàn vùng duy trì trong khoảng từ 23 đến 26 độ, có nơi trên 26 độ.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay và ngày mai.
Cũng chịu tác động của rìa xa phía tây nam của lưỡi áp cao.
Nên về đêm và sáng sớm còn có mưa nhỏ ở một.
Vài nơi sương mù và sương mù nhẹ rải rác với mức nhiệt se se lạnh trong khoảng từ 19 đến 22 độ.
Ban ngày trời giảm mây và hửng nắng dần, giúp cho nhiệt độ tăng lên ngưỡng 24 hai mươi bảy độ.
Với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày mai trời mỏng mây và nắng cũng xuất hiện đồng đều.
Nhiệt độ ở ngưỡng từ 28 đến 31 độ.
Riêng khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ còn có thể lên ngưỡng 32 ba mươi ba độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chịu sự chi phối của áp cao.
Cận nhiệt đới nên thời tiết ổn định.
Nền nhiệt đêm nay còn dịu mát trong khoảng từ 19 đến 22 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và từ 23 đến 26 độ ở khu vực Nam Bộ.
Sang đến ngày mai trời ít mây, tạo điều kiện cho ánh nắng xuống nhiều.
Khiến cho nền nhiệt ở đây lại duy trì ở mức cao trong khoảng từ 29 đến 32 độ ở Tây Nguyên.
Và 32 ba mươi năm độ đối với khu vực Nam Bộ.
Trên biển, dưới tác động của lưỡi áp cao có cường độ yếu.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió đông cấp 3, cấp 4.
Tuy gió không mạnh nhưng lại có mưa ở diện một vài nơi.
Sáng sớm còn có sương mù làm cho tầm nhìn xa hạn chế dưới 1 km.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Đối với khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
gió đông bắc cấp bốn cấp năm nhiệt độ trong khoảng hai mươi sáu
gió đông bắc cấp sáu nhiệt độ trong khoảng ba mươi sáu nhiệt độ trong khoảng ba mươi sáu đến ba mươi hai độ
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.